Thanh niên cầm theo hung khí tới tấn công loạn xạ, khiến một thanh niên bị chém nhiều nhát phải nhập viện cấp cứu và một khách uống cà phê bị vạ lây. Các đối tượng liên quan sau đó đã bỏ trốn. Bước đầu xác định nguyên nhân vụ ẩu đả là do mâu thuẫn trong việc kinh doanh online trên mạng xã hội giữa hai cô gái. Công an địa phương đang điều tra xử lý vụ việc.